Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế vừa có văn bản khẩn đề nghị Sở Y tế các tỉnh, thành phố phối hợp với.
Các đơn vị quân đội rà soát các trường hợp nhập cảnh kể từ ngày 1 tháng 3 năm 2020, kể cả người cách ly.
Tập trung mà chưa được xét nghiệm khẳng định COVID-19, ưu tiên người nhập cảnh trong vòng
Ngày qua, tổ chức lấy mẫu xét nghiệm theo quy định.